Cần tập trung cải cách thủ tục hành chính thế nào để thúc đẩy tăng trưởng?
Đây là câu hỏi và là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Cục Kiểm soát Thủ tục Hành chính và Hội đồng Tư vấn Cải cách Hành chính diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng cho biết đã họp với các bộ và các tập đoàn tổng công ty để thúc đẩy tăng trưởng, thực hiện và hoàn thành mục tiêu tăng trưởng trong năm nay mà Đảng, Nhà nước đã giao phó cho chính phủ điều hành.
Thủ tướng nhấn mạnh, muốn tăng trưởng sản xuất kinh doanh thì phải tháo gỡ mọi rào cản, tạo điều kiện thuận lợi lớn cho doanh nghiệp, cho người dân, tạo sức cạnh tranh cao hơn cho nền kinh tế.
Đặc biệt, cần đẩy mạnh giải ngân các nguồn vốn, đồng thời tăng cường tín dụng cho các nền kinh tế, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp tiếp cận vốn, nhất là doanh nghiệp ưu tiên, doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp tư nhân.

Tiếp tục hoàn thiện nghiệp vụ báo cáo cho các cơ quan hành chính nhà nước, ban hành quyết định sửa đổi bổ sung quyết 10 và hơn 20 văn bản chỉ đạo điều hành về hướng dẫn chuyên môn nghiệp vụ theo dõi đôn đốc kiểm tra việc thực hiện cải cách của công tác cải cách thủ tục hành chính. Để giải quyết nhanh một công việc thì yêu cầu đầu tiên là năng lực của người thực hiện, thứ hai là tinh thần trách nhiệm, dám làm, dám chịu vì sự phát triển, thứ ba là phẩm chất của người cán bộ và thứ tư là thủ tục đỡ rườm rà, phức tạp.
Thủ tướng yêu cầu cần phải có một chương trình tập trung cao để thực hiện các nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính, tập trung vào sự chỉ đạo điều hành của chính phủ, không để tình trạng ngứa trên đầu mà gãi dưới chân, mà cần phải sát dân và thiết thực hơn nữa.
Đặc biệt văn phòng Chính phủ phải tham mưu cho Thủ tướng cùng với các ngành hội đồng tư vấn quyết liệt cắt giảm các thủ tục hành chính, loại bỏ giấy phép con, từng bước tạo môi trường kinh doanh thuận lợi.
Và đặc biệt là chúng ta phải kiểm soát tốt hơn cái việc đặt thêm thủ tục hoặc biến tướng các loại giấy tờ mới, tiếp tục cản trở hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và đời sống người dân.
Các ngành, các địa phương phải thực hiện cơ chế một cửa, cơ chế liên thông trong giải quyết thủ tục.
Để nhà đầu tư không phải đi lại nhiều lần mà chỉ cần một lần duy nhất tại bộ phận một cửa, dưới sự giám sát của camera.
Thủ tướng nêu rõ không được vào phòng riêng để làm thủ tục, để hạn chế sự tiếp xúc giữa người dân.
Doanh nghiệp và cán bộ, công chức trong khi làm thủ tục để hạn chế tiêu cực tham nhũng.
Văn phòng Chính phủ cũng đã thẩm tra 21 dự thảo văn bản quy phạm pháp luật, quy định 169 thủ tục hành chính.
Trong đó đề nghị không quy định 20 thủ tục, sửa đổi 125 thủ tục.